Hàng trăm bè cá của các hộ dân nuôi trên sông La Ngà, đoạn qua địa phận tỉnh Đồng Nai chết bất thường.
Nhiều hộ dân đã thiệt hại hàng trăm triệu đồng chỉ sau vài tiếng đồng hồ.
Khoảng 1 giờ sáng nay 21 tháng 5, sau khi nước từ thượng nguồn đổ về khiến nhiều bè cá của các hộ dân trên sông La Ngà.
Thuộc địa phận huyện Định Quán chết một cách bất thường.
Theo ghi nhận ban đầu, hàng trăm hộ dân nuôi cá bè dài khoảng 2 km dọc trên sông gần khu vực cầu La Ngà.
Cá bị chết hàng loạt.
Ước tính ban đầu khoảng 150 tấn cá của các hộ nuôi trên các bè đã chết vào rạng sáng nay.
Ngay sau khi nhận thông tin hiện tượng cá chết bất thường trên sông La Ngà.
Trong sáng 21 tháng 5, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Đồng Nai đã cử đoàn của Chi cục Thủy sản tỉnh Đồng Nai.
Xuống phối hợp với chính quyền địa phương khảo sát thống kê thiệt hại và tìm nguyên nhân khiến cá chết bất thường trên.